Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 2 kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Những ngày qua, mưa lớn kèm rông lốc và chiều cường dâng cao đã khiến bờ biển Tây tỉnh Cà Mau.
Sạt lở thêm gần 3.000 mét, nguy cơ vỡ đê rất cao.
Nặng nhất là vị trí sạt lở thuộc đoạn từ Hương Mai đến Tiểu Dừa, xã Khánh Tiến, huyện U Minh.
Tổng chiều dài khoảng 957 mét.
Khu vực trên hiện đai rừng còn rất mỏng, chỉ từ 1 đến 5 mét.
Thậm chí có đoạn không còn đai rừng phòng hộ chắn sóng.
Sạt lở cách mặt đê hiện hữu gần nhất từ 1 đến 2 mét.
Kế đó là khu vực từ Ba Tĩnh đến T25, huyện U Minh, chiều dài khoảng 1.900 m.
Khu vực nêu trên hiện đai rừng phòng hộ chỉ còn từ 12 m đến 25 mét.
Nhưng phía bên ngoài chưa có vốn xây dựng kè bảo vệ đê.
Vì thế sạt lở đang diễn ra nhanh và nguy hiểm.
Có khả năng gây vỡ đê nếu không sớm triển khai các giải pháp bảo vệ đê.
Nhất là vào những tháng cao điểm mùa mưa bão như hiện nay.